Qua công tác tuần tra kiểm soát tại địa bàn, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm đồn biên phòng cửa khẩu cảng Sa Kỳ, tỉnh Quảng Ngãi vừa phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển 1.200 bao thuốc lá lậu.
Theo thông tin ban đầu, lực lượng chức năng phát hiện bà Mai Thị Phi, sinh năm 1958, ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi, sử dụng xe máy biển số kiểm soát 76V25204 chở 1.200 bao thuốc lá Z 555 và SC nhập ngoại.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Phi không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số thuốc lá trên. Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Sa Kỳ tiếp tục điều tra làm rõ.